hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thứ hai đã kết thúc và cả hai bên đã không đạt được bất cứ thỏa thuận nào. Tuy nhiên thì với sự chuẩn bị kỹ lưỡng về công tác an ninh, an toàn cho hội nghị, Việt Nam đã được bạn bè quốc tế và truyền thông đánh giá cao.
Vâng, những thông tin chi tiết thì sẽ được chúng tôi phản ánh trong phần sau của chương trình.
Còn bây giờ xin mời quý vị hãy cùng chúng tôi cập nhật những tin tức an ninh trật tự mới nhất cùng với biên tập viên Minh Hương.
Ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối tượng Dương Văn Út.
Trú tại phường 2 thành phố Bạc Liêu để điều tra làm rõ về hành vi giết người.
Vào chiều ngày 23 tháng 2 tại ấp 17 xã Vĩnh Hậu A, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Do nghi ngờ vợ mình là chị Lý Thị Tiên có quan hệ tình cảm với người khác nên đối tượng Dương Văn Út và chị Tiên xảy ra cự cãi và xô xát.
Trong lúc xô xát, đối tượng Dương Văn Út dùng tay bóp cổ chị Tiên khiến chị Tiên tử vong.
Vụ việc đã được cơ quan công an tiếp tục điều tra.
Tại tỉnh An Giang cũng liên quan đến hành vi giết người.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang vừa hoàn tất thủ tục ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam đối với Nguyễn Hoài Ân, trú tại tổ 6, khóm Vĩnh Phước, phường Núi Sam, thành phố Châu Đốc để tiếp tục điều tra.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào khoảng h mười năm phút ngày 20 tháng 2, trong lúc Ân đang ngủ tại nhà.
Thì ông Nguyễn Phước Nhiều là cha ruột của Ân đi nhậu về la lối chửi bới làm Ân thức giấc.
Giữa hai cha con xảy ra cãi vã.
Liền cầm dao chém vào cổ tay trái của Ân.
Ngay sau đó Ân chạy ra phía trước lấy một khúc tre đập vào đầu ông Nhiều, làm cây dao trên tay ông rớt xuống đất.
Ân tiếp tục nhặt một khúc gỗ đánh vào đầu ông Nhiều khiến ông nằm úp mặt xuống đất.
Không dừng lại, Ân bước đến dùng khúc gỗ đập vào lưng ông Nhiều khiến ông nằm bất tỉnh.
Thấy vậy mọi người đến đưa ông Nhiều vào trong nhà nằm.
Đến khoảng 1 giờ 20 phút cùng ngày thì ông Nhiều tử vong.
Ân bị lực lượng công an bắt giữ ngay sau đó.
Sáng nay, Công an huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh cho biết trên địa bàn vừa xảy ra vụ xe chở gỗ.
Đâm hai chiến sĩ công an huyện Đức Thọ bị thương, phải nhập viện cấp cứu.
Vào khoảng 6 giờ sáng ngày 27 tháng 2, công an huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh phát hiện xe tải có dấu hiệu nghi vấn.
Nên ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Tuy nhiên, tài xế Đặng Văn Tin, chú tại huyện Hương Khê không những không chấp hành hiệu lệnh mà còn nhấn ga bỏ chạy.
Công an huyện Đức Thọ đã huy động lực lượng tiến hành truy đuổi.
Khi đến địa bàn thôn Thanh Bình, xã Thanh Lộc, huyện Can Lộc thì đuổi kịp.
Tiếp tục bất chấp hiệu lệnh của tổ công tác, tài xế Đặng Văn Tin đã điều khiển xe đâm thẳng vào xe máy của tổ công tác.
Đã khiến cho hai chiến sĩ cảnh sát giao thông bị thương phải nhập viện cấp cứu.
Tình thế bắt buộc, lực lượng cảnh sát đã phải nổ súng phá cửa kính xe, chấn áp đối tượng.
Tại hiện trường, chiếc xe tải chở gỗ lậu nằm bên phần đường dành cho xe lưu thông hướng ngược lại.
Trên thùng xe tải rất nhiều những bè gỗ lớn không có giấy tờ xếp cao được phủ bạt kín.
Chiếc xe máy của công an huyện Đức Thọ nằm dưới bánh trước của xe tải hư hỏng.
Hiện công an huyện Đức Thọ đang phối hợp với công an huyện Can Lộc điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Phan Văn Pháp, 20 tuổi, trú tại xã Hòa Liên, huyện Hòa Vang về hành vi cướp tài sản.
Vào ngày 22 tháng 1, Pháp chơi bầu cua ăn tiền với Nguyễn Win Win, chú cùng địa phương.
Khi thua quá nhiều tiền, Pháp đã cầm cố tài sản của mình cho Win gồm một sợi dây chuyền, một nhẫn vàng và một điện thoại di động trị giá hơn 11 triệu đồng.
Đến chiều ngày 24 tháng 1, Pháp muốn chuộc lại số tiền trên và Win đồng ý.
Vì bị Pháp đuổi đánh trước đó nên Win đã nhờ một người bạn khác làm ở tiệm cầm đồ gặp Pháp để lấy lại số tiền chuộc.
Mặc dù không có tiền trả nhưng Pháp vẫn hẹn gặp Win, dùng dao chuẩn bị từ trước, uy hiếp để đe dọa, lấy lại tài sản của mình và bỏ trốn khỏi địa phương ngay sau đó.
Đến chiều ngày 27 tháng 1, Pháp bị lực lượng công an bắt giữ khi đang trốn ở nhà một người quen tại huyện Hòa Vang.
Thưa quý vị, tình trạng cho vay nặng lãi, tín dụng đen và đòi nợ thuê trên địa bàn tỉnh Bình Định.
Đang có dấu hiệu bùng phát trở lại với đủ chiêu trò, kể cả dùng bạo lực, không những đẩy người đi vay tiền vào bước đường cùng mà còn làm mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Và trước thực trạng trên, Công an tỉnh Bình Định đã triển khai nhiều biện pháp quyết liệt đấu tranh với các ổ nhóm hoạt động cho vay nặng lãi.
Đồng thời tăng cường tuyên truyền cho người dân cảnh giác trước bẫy tín dụng đen.
Ngay sau Tết Kỷ Hợi 2019, Công an huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định đã khởi tố bắt tạm giam Nguyễn Mạnh Hiếu, 33 tuổi, trú thành phố Hà Nội, về hành vi cho vay nặng lãi trong giao dịch dân sự.
Trước đó qua khám xét khẩn cấp tại số nhà 45 Trần Quang Diệu, thị trấn Tuy Phước, huyện Tuy Phước.
Cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Định thu giữ nhiều tài liệu tang vật, kể cả hung khí liên quan đến việc cho vay.
Kiểm tra hệ thống sổ sách từ ngày 11 tháng 11 năm 2018 đến ngày 7 tháng 1 năm 2019.
Cho thấy nhóm đối tượng do Nguyễn Mạnh Hiếu cầm đầu đã cho vay 470 lượt với tổng số tiền hơn 6,3 tỷ.
Nhóm đối tượng này cho vay không cần thế chấp tài sản, khi con nợ không trả lãi đúng hẹn, lập tức bị các đối tượng hành xử theo kiểu giang hồ.
nhóm đối tượng này cho vay không cần thế chấp tài sản khi con nợ không trả lại đúng hẹn lập tức bị các đối tượng hành xử theo kiểu giang hồ
Tại thành phố Quy Nhơn, thời gian vừa qua, các đối tượng hoạt động tín dụng đen tăng cường hoạt động, núp bóng dưới nhiều hình thức tinh vi.
Đặc biệt là lợi dụng sự thiếu hiểu biết, nhẹ dạ cả tin của người dân.
Khi người vay không trả được nợ, các đối tượng uy hiếp, đe dọa thân nhân gia đình con nợ phải có trách nhiệm trả thay số nợ cùng với lãi suất cắt cổ. Thì chú là không có biết.

Trên địa bàn thành phố Quy Nhơn là có trên 14 nhóm đối tượng và hơn 50 đối tượng là ngoại lai từ nơi khác đến và trên 80 đối tượng là của người địa phương hoạt động theo cái dạng tín dụng đen.
Với sự vào cuộc quyết liệt, Công an tỉnh Bình Định đã triệt xóa hơn chục nhóm hoạt động tín dụng đen, nhiều đối tượng đã bị khởi tố, bắt tạm giam.
Tuy nhiên, để ngăn ngừa hiệu quả hoạt động phạm pháp này, cần sự vào cuộc của nhiều cấp, nhiều ngành.
Bên cạnh đó, người dân cần đề cao cảnh giác.
Nhận thức rõ mối nguy hại khi quyết định giao dịch với các đối tượng này, tránh xảy ra sự việc đáng tiếc.
Vào khoảng 0 giờ 45 phút sáng ngày hôm nay, hàng chục cán bộ chiến sĩ công an thành phố Cà Mau đã bất ngờ ập vào cơ sở kinh doanh giải trí Golf Ship.
Thuộc địa bàn khóm 6 phường 5 thành phố Cà Mau đã phát hiện nhiều đối tượng nam nữ thanh niên có biểu hiện sử dụng ma túy.
Đây là một trong những tụ điểm giải trí lớn tại địa bàn thành phố Cà Mau.
Tại hiện trường, lực lượng làm nhiệm vụ thu giữ 59.
Viên nén nghi là thuốc lắc, 56 bịch ni lông bên trong có chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy đá.
Hai bịch ni lông có chứa hoa lá khô dạng thảo mộc nghi là cần sa.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện nhiều túi ni lông.
Bên trong có chứa chất bột màu trắng nằm vương vãi tại các góc tường, trên sàn và dưới các ghế ngồi.
Qua kiểm tra, phát hiện có 95 đối tượng dương tính với ma túy, trong đó có 20 nữ.
Đây là một trong những tụ điểm kinh doanh giải trí dạng quán bar thu hút rất đông đối tượng thanh niên.
Tại địa bàn thành phố Cà Mau và nhiều nơi khác đến.
Ngoài ra, cơ sở trên còn vi phạm nhiều lỗi về lĩnh vực hành chính.
Các đối tượng và tăng vật đã được chuyển về công an thành phố Cà Mau để tiếp tục xử lý theo quy định.
Tại khu 1 phường Hòa Lạc, thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh, trong quá trình làm nhiệm vụ.
Tổ công tác công an thành phố Móng Cái đã bắt giữ ba đối tượng truy nã người Trung Quốc.
Ba đối tượng gồm Hàn Chí Vinh, Lương Tiến Hoa và Trương Trinh Đức.
Cả ba đối tượng này đều trú tại thành phố Đông Hưng, tỉnh Quảng Tây, Trung Quốc.
Ba đối tượng này bị truy nã theo quyết định của Cục Công an huyện Tùng Dương, tỉnh Chiết Giang, Trung Quốc.
Về tội kinh doanh trái phép.
Hiện công an thành phố Móng Cái đã phối hợp với trạm quản lý xuất nhập cảnh Móng Cái.
Bàn giao ba đối tượng trên cho Cục Công an thành phố Đông Hưng, Trung Quốc xử lý theo thẩm quyền.
Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội, Phó Thủ tướng.
Đình Dũng đã có cuộc họp khẩn với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Cùng với 5 tỉnh có dịch tả lợn châu Phi.
Năm tỉnh này là Hưng Yên, Hải Phòng, Thanh Hóa, Thái Bình và Hà Nam.
Dịch tả lợn châu Phi đã xuất hiện trên cả lợn rừng.
Hiện đã có hơn 2.300 con lợn phải tiêu hủy với trọng lượng hơn 172.500 kg.
Chính sách hỗ trợ tiêu hủy đang ở mức 27 đến 38.000 đồng một kg.
Nhưng thủ tục hành chính lại rất phức tạp, khiến người chăn nuôi chậm nhận được tiền.
Tỉnh Hưng Yên kiến nghị cần nâng cao hỗ trợ theo giá thị trường.
Mới có thể ngăn chặn tình trạng người dân bán chạy lợn.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng yêu cầu các bên liên quan cần nắm rõ chính sách hỗ trợ.
Để việc chống dịch được thông suốt.
Những tỉnh có dịch và các tỉnh giáp danh chưa có dịch.
Cần lên phương án phòng chống theo các cấp độ khác nhau.
Bên cạnh đó, cần làm tốt công tác tuyên truyền để người dân hiểu rõ dịch bệnh và cùng vào cuộc.
Trên thế giới hiện đã có hơn 20 nước có dịch.
Nhưng theo Tổ chức Lương thực và Nông nghiệp Liên Hợp Quốc.
Gần như các nước xung quanh Việt Nam có dịch nhưng chưa chính thức công bố, trừ Trung Quốc.
Với đường biên giới dài đã đặt Việt Nam vào thế cần ngăn chặn khẩn cấp.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đề nghị các địa phương.
Cần bám sát các trang trại lớn để có phương án phòng ngừa ráo riết.
Trên cơ sở ý kiến của các địa phương, dự kiến vào đầu tuần tới.
Chính phủ sẽ có hội nghị trực tuyến để rút kinh nghiệm từ đợt chống dịch vừa qua.
Và thống nhất giải pháp ngăn chặn trong thời gian tới. Quý vị đang theo dõi chương trình An ninh 24 giờ được phát sóng vào lúc 18 giờ hàng ngày trên ANTV và tiếp theo chương trình sẽ là những thông tin đáng chú ý khác từ trường quay phía Nam trong nhịp sống 24.
Xin chào trường quay Hà Nội, thưa quý vị và các bạn, bản tin nhịp sống 24/7 hôm nay.
Xin mời quý vị và các bạn xem những thông tin vừa mới cập nhật.
Trên các lĩnh vực kinh tế, văn hóa, xã hội ở phía Nam. Như thường lệ.
Trước tiên, Thanh Trúc xin mời quý vị và các bạn theo dõi những tin tức quan trọng khác.
Rạng sáng nay 28 tháng 2, chiếc xe container đang cua lên cầu Võ Khế, phường Trường Thạnh, quận 9, thành phố Hồ Chí Minh thì bất ngờ thùng xe đập mạnh vào lan can rồi rơi xuống dưới đè sập tường nhà của người dân. Khoảng 0 giờ, xe container mang biển số 51D 44441 chở theo thùng hàng loại 20 feet lưu thông trên đường Nguyễn Duy Trinh, hướng từ đường Lã Xuân Oai về ngã ba Gò Công. Khi đến chân cầu Võ Khế.
Phường Trường Thạnh, quận 9, do ôm cua nhanh khiến thùng hàng nghiêng đập mạnh vào lan can.
Cầu rồi rơi xuống phía dưới, đè sập tường.

Dân sống dưới chân cầu một phen hoảng loạn. Cũng trong ngày 28 tháng 2, Công an huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh tạm giữ Lê Trọng Nghĩa,
Tuổi, ngụ huyện Hóc Môn để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó, khuya ngày 27 tháng 2, người đàn ông tên Hải, ngụ xã Đông Thạnh.
Huyện Hóc Môn, dùng xe máy chở vợ và con nhỏ về nhà.
Khi đến cổng thì bị đối tượng Nghĩa dùng hung khí tấn công.
Khiến nạn nhân bị thương phải hô hoáng.
Nghĩa sau đó chạy vào nhà cố thủ, cầm dao đe dọa tất cả những ai muốn vào bên trong.
Cảnh sát sau đó có mặt vận động Nghĩa ra bên ngoài nhưng bất thành.
Cảnh sát cơ động được trang bị nón và giáp bảo hộ.
Sau đó ập vào khống chế Nghĩa trong vòng vài giây.
Theo người dân, thời gian gần đây Nghĩa thường xuyên quậy phá.
Tấn công một cách vô cớ đối với những hàng xóm xung quanh. Thưa quý vị.
Sau 3 lần thất bại, mới đây Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng.
Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục tổ chức đấu giá quảng cáo.
Trên thân xe buýt lần thứ tư với 11 gói thầu. Tuy nhiên, nhiều ý kiến cho rằng.
Việc này khó có thể đạt được kết quả cao ở lần thứ tư này.
So với những lần trước, trong lần thứ tư, Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng.
Chia nhỏ thành 11 gói đấu giá, trong đó gói thấp nhất gồm 5 tuyến.
Và cao nhất là 8 tuyến xe buýt.
Các đơn vị tham gia đấu giá cũng có thể chọn thời gian để thuê quảng cáo.
Là 1 năm, 2 năm hoặc 3 năm, thay vì những lần trước áp dụng cố định 3 năm.
Các doanh nghiệp tham gia đấu giá sẽ phải đặt trước tiền mặt tương ứng.
Với thời gian thuê thấp nhất là 5% so với giá khởi điểm của gói đấu giá.
Trong thời gian thuê 3 năm, 7% của thời gian thuê 2 năm và 10% nếu thuê 1 năm.
Trường hợp trúng đấu giá, khoản tiền đặt trước sẽ chuyển thành phí cọc.
Để đảm bảo thực hiện hợp đồng.
Thường thường em đi xe buýt rất là nhiều vì em đi thường xuyên xe buýt.
Kể cả đi học lẫn đi làm thêm thì em thấy có rất là nhiều quảng cáo trên xe buýt.
Từ đồ ăn đến giải trí.
Đến các thương hiệu thời trang cho đến an ninh và xã hội.
Đối với mỗi loại quảng cáo riêng họ đều rất trang trí, rất là bắt mắt.
Rất là rõ ràng để mình có thể nắm bắt được những thông tin chung.
Về họ muốn nói gì về nội dung của quảng cáo đó.
Việc cho phép quảng cáo trên thân của tất cả hơn 2.000 xe buýt có trợ giá.
Ở thành phố Hồ Chí Minh mỗi năm sẽ thu về khoảng 240 tỷ đồng.
Chiếm 20% tổng số tiền trợ giá hàng năm.
Nếu việc đấu giá thành công, số tiền ngân sách chi trả.
Cho việc trợ giá xe buýt sẽ giảm đáng kể.
Tuy nhiên, vì nhiều lý do khác nhau như việc tính toán các gói thầu.
Chưa thực sự hợp lý, sức thu hút người xem chưa cao.
Ngoài ra, việc thiếu đồng bộ trong hệ thống xe buýt với nhiều xe buýt.
Có phần thân không đồng đều, gây khó khăn cho doanh nghiệp khi thực hiện quảng cáo.
Là điểm trừ khiến các doanh nghiệp đắn đo khi tham gia.
Bởi vì như tôi được biết ấy, thì ở một số nơi, tức là người ta ứng dụng cái mô hình này.
Theo cái dạng giống như đối tác công tư.
Ví dụ tôi giao cho một cái đơn vị tư nhân nào đó xem cái quyền này.
Khai thác cái quyền này để cả hai bên cùng cái chia lợi nhuận.
Bởi vì là trên thực tế là khu vực công không có những cái kỹ năng cơ bản.
Của việc bán hàng. Nó không biết là định dán là không có tiếp thị quảng cáo.
Cả nó như thế nào.
Thì có lẽ có nghĩa là Thành phố Hồ Chí Minh cần xem lại.
Cái cách tiếp cận hiện tại.
Cũng theo ông Huỳnh Thế Du, việc đấu thầu quảng cáo trên xe buýt.
Để thành công.
Cần có những đơn vị tư nhân tham gia vào việc đầu tư cơ sở vật chất.
Nâng cao chất lượng dịch vụ.
Cần điều chỉnh lại hệ số thời gian khai thác của hợp đồng thuê quảng cáo.
Trên thân xe buýt cho phù hợp.
Vì thực tế sau khi mua gói quảng cáo, doanh nghiệp mất thời gian làm việc.
Với đối tác, dán quảng cáo, nghiệm thu.
Sau đó mới thu được tiền quảng cáo sẽ kéo theo thời gian thực tế.
Của việc khai thác thấp hơn so với hợp đồng.
Đến với thành phố ngàn hoa Đà Lạt.
Chắc hẳn quý vị sẽ không thể quên hình ảnh những ngôi biệt thự cổ.
Mang kiến trúc Pháp.
Theo năm tháng, đã có rất nhiều công trình đã xuống cấp trầm trọng.
Và nguy cơ bị mất đi khối di sản kiến trúc ấy là điều hoàn toàn có thể xảy ra.
Bởi vậy, khi một căn biệt thự được giải cứu thành công lại có thêm.
Một tín hiệu đáng mừng cho những người dân phố núi.
Những người luôn mong muốn giữ lại quá khứ Đà Lạt.
Căn biệt thự hơn 100 năm tuổi nằm tại đường Mê Linh.
Thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng, là một trong những căn biệt thự.
Thuộc sở hữu của nhà nước được anh Lưu thuê lại để đầu tư.
Làm quán cà phê và nhà nghỉ dành cho khách du lịch.
Công trình này đã được đầu tư tôn tạo, trả lại đúng giá trị kiến trúc vốn có.
Toàn bộ cái nhà này là họ xây là họ không có cột kèo và mọi cái gì cả.
Họ chủ yếu là họ xây ở dưới là họ xây bằng đá chẻ.
Thì bên trên là xây gạch là bình thường.
Xong là toàn bộ cái xà và các thứ đây là họ gác, là họ tức là họ lấy gỗ thông.
Thế là họ xẻ nguyên một cây là họ lấy cái lõi họ về là họ gác lên.
Đấy thì mình khi mà về có làm lại thì thực ra là mọi cái nó còn nguyên, gần như là nguyên trạng hết.
Nhưng mà phía bên tầng bên trên ấy, mọi cái đấy là họ lát đều bằng gỗ hết.
Gỗ đây là họ đan chéo với nhau mà toàn bộ bằng gỗ đỏ hết.
Và đến khi mà bên mình có lột ra để mà làm lại cái sàn ấy thì.
Tất cả một cái là cũng không thể ghép lại được chính xác như người ta nữa.
Tại đây, gỗ vẫn là vật liệu được sử dụng chủ yếu. Hệ thống tủ kệ, cầu thang, cửa ra vào, trần nhà, sàn nhà đều được lát gỗ.
Ngoài ra, biệt thự có thêm tầng hầm để chứa rượu, thức ăn và đường hầm thoát hiểm, phòng khi có bất trắc xảy ra.
Từ các hệ thống đèn, bàn ghế, đồng hồ, lò sưởi, tất cả được bài trí rất tinh tế, tạo nên một không gian ấm áp, gợi nhớ về cuộc sống xa hoa của giới thượng lưu Pháp 20 tại Đông Dương.
Khi mà về cải tạo thì để cho nó phù hợp với lại cái không gian và cái kiến trúc và cái vật dụng, mọi cái là cũng là từ dây ngày xưa hết.
Trong cái mà quá trình mà sưu tầm về ấy, thì nó còn một cái cây đèn nó rất là cổ và quý, thì toàn bộ là bằng đồng và trên cái màng họ bọc thì là toàn bộ cái chất liệu đấy là bằng cái bọng đái của con heo.
Thật sự rất là hạnh phúc khi được ở Đà Lạt và được bước chân vào một ngôi nhà cổ của Pháp và có các đồ cổ còn lưu giữ.
Cái mùi thơm của gỗ. Rất nhất là hầm rượu rất là thơm của mùi của gỗ.
Em nghĩ để mà tìm được một nôi cổ bây giờ rất là khó để mà có giữ được một nét cổ kính nào đó.
Nên là cảm thấy mình thật sự rất là hạnh phúc khi được sinh ra ở Đà Lạt và có biết đến một nơi này.
Như quay ngược thời gian, những không gian như thế này luôn mang lại cảm xúc hoài niệm bởi sự khắc họa về không gian trầm mặc.
Biệt thự cổ là một phần hồn của Đà Lạt.
Điều này không chỉ tạo nên giá trị riêng của vùng đất cao nguyên thơ mộng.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
Đã kết thúc mà không đạt được kết quả như hai bên và dư luận mong muốn.
Theo Tổng thống Mỹ Donald Trump, hội nghị thượng đỉnh giữa ông và Chủ tịch Kim Jong Un không đi đến thống nhất do bất đồng về việc dỡ bỏ lệnh trừng phạt.
Và ngay sau đây xin mời quý vị hãy cùng nhìn lại cuộc gặp thượng đỉnh được cả thế giới mong chờ này trong tổng hợp của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Cuộc gặp thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên lần hai tại thủ đô Hà Nội của Việt Nam bắt đầu vào tối qua 27 tháng 2.
Được khởi đầu thuận lợi với cuộc gặp chính thức của Tổng thống Mỹ Donald Trump và Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un ở khách sạn Metropole.
Hai nhà lãnh đạo đã trò chuyện riêng 20 phút, sau đó dùng bữa tối trong khoảng một tiếng rưỡi cùng các cố vấn.
Đến sáng ngày hôm nay, 28 tháng 2, là ngày làm việc chính của Hội nghị thượng đỉnh Mỹ-Triều Tiên với rất nhiều các hoạt động chung của Tổng thống Donald Trump và Chủ tịch Kim Jong Un.
Vào lúc 9 giờ sáng, hai nhà lãnh đạo đã bắt đầu có cuộc gặp song phương trong khuôn khổ hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên lần hai.
Tuy nhiên, đến phút chót thì hai bên lại rời hội nghị mà không đạt được thỏa thuận.
Như vậy là hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên đã kết thúc mà hai bên không đạt được thỏa thuận.
Nếu như 20 phút đầu cuộc gặp lúc 9 giờ sáng nay, không khí khá thoải mái, thì những diễn biến tại cuộc hội đàm của các quan chức song phương sau đó lại có vẻ khá căng thẳng.
Hội nghị thượng đỉnh thuộc kết thúc lúc hơn 13.
Giờ, Tổng thống Donald Trump và Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un rời khách sạn Metropole lúc 13 giờ 25 mà không ăn trưa với nhau.
Lễ ký kết tuyên bố chung cũng đã bị hủy và buổi họp báo cũng dời lên sớm hơn 2 tiếng so với kế hoạch.

Giờ, Tổng thống Donald Trump đã gửi lời cảm ơn Việt Nam trong việc đứng ra làm trung gian tổ chức cuộc gặp thượng đỉnh lần này một cách rất chu đáo.
Cảm ơn tình cảm của người dân Việt Nam đã dành cho Tổng.
Tổng thống Donald Trump cho biết Mỹ và Triều Tiên đã không thể đạt được thỏa thuận.
Do chủ yếu là vì Triều Tiên muốn dỡ bỏ lệnh trừng phạt, nhưng Mỹ không thể làm điều đó lúc này.
Ông Trump nói rằng Bình Nhưỡng sẵn sàng phi hạt nhân hóa, nhưng giờ chưa phải là lúc lệnh trừng phạt được dỡ bỏ.
Đồng thời nhấn mạnh, mặc dù không có thỏa thuận nào vào lúc này.
Nhưng đội ngũ của các bên mong gặp lại nhau trong tương lai khi cả hai bên cùng sẵn sàng.
Về vấn đề Triều Tiên.
Tổng thống Trump cho rằng hai bên đã có thời gian thảo luận rất hiệu quả và tích cực.
Tuy nhiên, đây không phải thời gian thích hợp để ký thỏa thuận.
Tổng thống Trump khẳng định hòa bình chắc chắn sẽ xảy ra và Mỹ vẫn muốn duy trì quan hệ với Triều Tiên.
Tôi đã có thời gian thực sự hữu ích trong các cuộc thảo luận với nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim.
Chúng tôi đã có một số phương án, nhưng tại thời điểm này, chúng tôi quyết định không thực hiện bất kỳ phương án nào.
Đôi khi bạn phải đi bộ. Đây là một trong những thời điểm đó.
Chúng tôi có một số lựa chọn, nhưng đã đi đến quyết định đây không phải là thời gian thích hợp để ký kết.
Chúng tôi đã nhận định ngay từ đầu rằng đây là một quá trình dài và tốn nhiều thời gian.
Chúng tôi đã đòi hỏi Chủ tịch Kim Jong Un một số điều, nhưng có lẽ nhà lãnh đạo Triều Tiên chưa sẵn sàng cho những điều kiện này. But I'll be making those calls. No, he's working very hard. President Moon is working very hard. He'd love to see a deal. And he's been very helpful.
Mặc dù vậy, hôm nay đã là một bước đi lớn trong mối quan hệ giữa Mỹ, Triều.
Chủ tịch Kim Jong Un có những quan điểm riêng của mình và chúng tôi cũng vậy.
Tuy nhiên, khoảng cách này sẽ không còn lớn như một năm trước đây nữa.
Chúng tôi sẽ xem xét có thể làm được những gì trong thời gian tới.
Ông Kim Jong Un khẳng định sẽ không thử nghiệm tên lửa và vũ khí hạt nhân, và tôi tin vào lời nói của ông ấy.
Cũng theo Tổng thống Trump, mối quan hệ giữa Mỹ Triều Tiên đã diễn ra trong thời gian rất dài.
Vì vậy, có rất nhiều vấn đề cần giải quyết.
Tuy nhiên, điều này không có nghĩa mọi chuyện sẽ dừng lại ở đây.
Chúng tôi chưa sẵn sàng để từ bỏ những điều cho thỏa thuận này.
Chúng tôi là đối tác với rất nhiều nước trên thế giới và tất cả đều quan trọng.
Mối quan hệ với Triều Tiên cũng vậy, nhưng tôi nghĩ thời gian này vẫn chưa đủ để đi đến quyết định ký kết ban đầu.
Triều Tiên là một đất nước có tiềm năng và chúng tôi rất muốn được giúp phát triển đất nước này.
Tuy nhiên, để làm được điều này, Triều Tiên cần phải từ bỏ một số điều kiện của họ.
Theo Tổng thống Donald Trump, cả hai bên đều phải từ bỏ nhiều thứ để đến được thỏa thuận cuối cùng.
Tuy nhiên, cả hai cũng phải sẵn sàng nếu cuộc đàm phán thất bại.
Và ông Trump luôn chuẩn bị tinh thần cho những điều này, không chỉ với Triều Tiên mà còn với các quốc gia khác.
Ngay sau khi cuộc họp báo kết thúc, Tổng thống Donald Trump đã ra sân bay về nước.
Thưa quý vị, trong thời gian diễn ra hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên lần thứ hai tại Việt Nam.
Vấn đề đảm bảo an ninh an toàn là một trong những mối quan tâm hàng đầu.
Nhiều biện pháp đã được áp dụng để đảm bảo an ninh tối đa cho hội nghị lần này.
Truyền thông quốc tế trong những ngày tác nghiệp tại Hà Nội đã đánh giá cao công tác đảm bảo an ninh, an toàn cho hội nghị.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tại địa điểm diễn ra cuộc gặp thượng đỉnh giữa Tổng thống Mỹ Donald Trump và Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un.
Luôn có rất đông phóng viên đến đưa tin và người dân theo dõi bên ngoài.
Lực lượng công an đã triển khai các lực lượng trực tại khu vực bảo vệ và các điểm chốt nhằm đảm bảo tuyệt đối an ninh phục vụ hội nghị.
Điều này được phóng viên quốc tế đánh giá cao về sự chuẩn bị kỹ lưỡng của Việt Nam đối với công tác bảo vệ hội nghị.
Hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần thứ hai diễn ra tại Hà Nội được đảm bảo rất an toàn.
Tôi ấn tượng với cách làm việc chuyên nghiệp của lực lượng cảnh sát Việt Nam. Chúng tôi cảm thấy rất yên tâm về tình hình an ninh tại đây.
Sự kiện thượng đỉnh Mỹ Triều, tâm điểm của thế giới tại Hà Nội đã thu hút khoảng 3.000 phóng viên quốc tế.
Trên 200 hãng thông tấn quốc tế đến từ gần 40 quốc gia và vùng lãnh thổ tới Việt Nam.
Chính vì vậy, công tác đảm bảo an ninh an toàn cho mọi hoạt động báo chí trong thời gian trước, trong và sau hội nghị thượng đỉnh là một trong những yêu cầu được đặt ra.
Trong đó tại các địa điểm diễn ra hội nghị cũng như nơi lưu trú của phóng viên quốc tế, công tác đảm bảo trật tự đô thị, trật tự giao thông.
Phòng chống các loại tội phạm có thể phát sinh như trộm cắp, móc túi đều được tăng cường triển khai với các phương án, kế hoạch được chủ động xây dựng ngay từ sớm.
Tôi đã đến Việt Nam trước một tuần khi hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều diễn ra, an ninh được thắt chặt. Tại các địa điểm chúng tôi tác nghiệp đều được bảo vệ tuyệt đối.
Người dân ở Hà Nội rất thân thiện và gần gũi. Tại khách sạn chúng tôi ở, tình hình an ninh cũng rất tốt, không có một vấn đề phát sinh nào về an ninh xảy ra. Đó là điều kiện thuận lợi giúp chúng tôi có thể dễ dàng tác nghiệp khi đưa tin tại đây.
Trong 2 ngày 27 và 28 thì chúng tôi cũng triển khai lực lượng để đảm bảo an toàn tuyệt đối.
Cho các đại biểu tham gia hội nghị cũng như là đảm bảo an toàn tuyệt đối cho các phóng viên đài báo trong nước cũng như quốc tế tham gia đưa tin về cái hội nghị lần này.
An ninh an toàn là một trong những lý do quan trọng để Việt Nam trở thành nơi tổ chức Hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần 2.
Dù chỉ có hơn 10 ngày để chuẩn bị, song công tác đảm bảo an ninh an toàn đã được các lực lượng chủ động xây dựng với nhiều phương án và kế hoạch đảm bảo một cách tối đa nhất.
Điều này đã được minh chứng trong suốt thời gian qua khi nhiều hoạt động bên lề và hội nghị chính cho hội nghị được đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn.
Công tác bảo vệ an ninh của lực lượng công an đã gây ấn tượng đối với truyền thông quốc tế về một đất nước Việt Nam thân thiện và an toàn.
Thưa quý vị và các bạn, Ánh Dương mùa xuân là chương trình nghệ thuật nằm trong khuôn khổ tiệc chiêu đãi của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Dành cho nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un và đoàn đại biểu Triều Tiên trong chuyến thăm Việt Nam.
Gần 3 tuần qua thì Nhà hát Ca mối nhạc Việt Nam đã bắt tay vào tập luyện chương trình và có buổi tổng duyệt vào ngày hôm nay 28 tháng 2.
Đây được xem là cơ hội để quảng bá âm nhạc truyền thống của Việt Nam ra thế giới.
Chương trình biểu diễn bao gồm các bài hát truyền thống của Việt Nam và cả một số ca khúc của Triều Tiên.
Những ca từ và giai điệu trong ca khúc có tựa đề là Đam mê sẽ được nghệ sĩ nhân dân Thái Bảo biểu diễn trong chương trình lần này.
Bài hát ca ngợi nhà lãnh đạo Triều Tiên đã từng giúp chị giành cúp bạc Liên hoan ca mối nhạc Bình Nhưỡng năm 2012.
Sau khi tôi đoạt giải Cúc Bạc ở Bình Nhưỡng, Triều Tiên thì rất là may mắn và tôi rất hạnh phúc được mời dự hát trong một sự kiện rất lớn của đất nước.
Bản thân tôi nói riêng.
Và nhà hát nói chung được tham dự, được biểu diễn, đem cái văn hóa nghệ thuật của mình đến với Triều Tiên, đến với thế giới, như là một tiếng nói chung của cả dân tộc mình đối với thế giới.
Chương trình có sự tham gia của nhiều nghệ sĩ nổi tiếng của Việt Nam.
Những người đã từng biểu diễn và giành giải thưởng cao tại Liên hoan nghệ thuật mùa xuân Bình Nhưỡng các kỳ trước đây.
Trong đó có thể kể đến như nghệ sĩ nhân dân Thái Bảo, nghệ sĩ nhân dân Quang Thọ.
Là tác giả kịch bản, đồng thời cũng là người trực tiếp tham gia chương trình.
Theo ông Hoàng Xuân Bình, Phó Giám đốc Nhà hát Ca mối nhạc Việt Nam, gần 3 tuần qua, nhà hát đã bắt tay tập luyện.
Các nghệ sĩ tham gia ai cũng háo hức và bày tỏ niềm vinh dự.
Chúng ta khi biểu diễn âm nhạc của Triều Tiên, âm nhạc của Việt Nam, chúng ta sẽ làm hết sức mình để truyền tải được cảm xúc, truyền tải được tâm hồn.
Như là những gì mà chúng ta đã.
chúng ta đã từng chứng kiến nghệ thuật của triều tiên
Thứ hai là không khí luyện tập thì đã hơn một tháng nay rồi.
Lên kịch bản, xây dựng, dàn dựng, phối khí hòa âm.
Rồi đặc biệt là các ca sĩ của chúng tôi khi mà hát về các tác phẩm của Triều Tiên thì quan trọng nhất là yếu tố cảm xúc và biểu cảm.
Nhưng mà phát âm phải chuẩn.
Chương trình Ánh Dương Mùa Xuân gồm 3 phần.
Phần 1 giới thiệu một số loại hình nghệ thuật truyền thống dân tộc Việt Nam.
Đã được UNESCO công nhận như.
Múa cung đình Huế, quan họ Bắc Ninh, cổng chiêng Tây Nguyên.
Phần 2 nói về tình đoàn kết hữu nghị của hai nước.
Phần 3 do các nghệ sĩ từng đạt giải ở các liên hoan ca mối nhạc tại Triều Tiên thể hiện.
Trong đó, một tiết mục cũng dự kiến được biểu diễn là múa đôi, anh chàng cắt cỏ và cô hái rau rừng.
Tiết mục múa này có câu chuyện lịch sử rất đặc biệt.
Đó là tiết mục được các nghệ sĩ Triều Tiên biểu diễn khi Chủ tịch Kim Nhật Thành sang thăm Việt Nam năm 1958.
Các nghệ sĩ Triều Tiên.
Đã dạy lại nghệ sĩ Việt Nam tiết mục này.
Đây là một tác phẩm múa truyền thống của Triều Tiên.
Rất là khó, nhìn thì có vẻ rất là dễ nhưng mà thực ra nó rất là khó.
Và trong quá trình luyện tập, chúng tôi đã phải xem lại các băng đĩa.
Bởi vì đây là một tác phẩm từ rất lâu rồi.
Nghệ sĩ nhân dân Kim Trung đã được phía bên Triều Tiên truyền lại và cô đã dàn dựng lại cho chúng tôi.
Chúng tôi đã phải luyện tập rất là dài để có thể hoàn thành được tác phẩm này.
Tuy thời gian khá gấp.
Khối lượng công việc khổng lồ.
Nhưng các nghệ sĩ tham gia chương trình đều luyện tập hăng say.
Với mong muốn hoàn thành tốt nhất mọi công việc để có buổi biểu diễn thành công tốt đẹp.
Tiếp tục với những tin tức khác.
Sáng nay, Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức lễ kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống Bộ đội Biên phòng Việt Nam.
Mùng 3 tháng 3 năm 1956, mùng 3 tháng 3 năm 2000.
và ba mươi năm ngày biên phòng toàn dân một nghìn chín trăm tám mươi chín hai nghìn mười chín
Dự buổi lễ có Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thiện Nhân.
Bộ đội biên phòng Thành phố Hồ Chí Minh hiện đang bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới và các cửa khẩu cảng thành phố.
Cùng với vùng biển rộng 5.000 km hai.
Thời gian qua, Bộ đội Biên phòng Thành phố Hồ Chí Minh đã làm tốt công tác quản lý nhà nước về biên giới quốc gia.
Kịp thời phát hiện đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm.
Góp phần tích cực với địa phương xây dựng phát triển kinh tế xã hội, chăm lo cho người dân.
Thực hiện công tác đền ơn đáp nghĩa.
Nhân dịp này, thưa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thiện Nhân.
Đã trao bằng khen của Thủ tướng Chính phủ cho Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Thành phố Hồ Chí Minh.
Vì đã có thành tích trong tổ chức thực hiện ngày biên phòng toàn dân.
Ngoài ra, Bộ đội Biên phòng Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã vận động kinh phí xây dựng 5 căn nhà mái ấm chiến sĩ.
Mái ấm cho người nghèo nơi biên giới cho cán bộ, người dân ở Tây Ninh với kinh phí 250 triệu đồng.
Thành phố Đà Nẵng trong sáng nay cũng đã tổ chức meeting kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống Bộ đội Biên phòng.
Mươi năm ngày biên phòng toàn dân và phát động phong trào toàn dân tham gia bảo vệ.
Chủ quyền lãnh thổ, an ninh biên giới quốc gia trong tình hình mới.
Với những thành tích xuất sắc đã đạt được, nhất là trong phong trào phòng chống và đấu tranh với các loại tội phạm.
Góp phần giữ vững an ninh biên giới quốc gia, Bí thư Thành ủy thành phố Đà Nẵng đã trao bức chướng với nội dung.
Đoàn kết, sáng tạo, kỷ cương, đổi mới, bảo vệ vững chắc chủ quyền biên giới hải đảo cho lực lượng bộ đội biên phòng thành phố.
Cũng tại lễ meeting, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Đà Nẵng đã phát động phong trào toàn dân tham gia bảo vệ.
Chủ quyền lãnh thổ, an ninh biên giới quốc gia, từ đó khơi dậy niềm tự hào, niềm tin và ý chí quyết tâm trong lòng nhân dân.
Nhằm phát huy sức mạnh thế trận quốc phòng toàn dân gắn với thế trận an ninh nhân dân ngày càng vững chắc.
Sáng nay tại Hà Nội, Cụm thi đua số 6 Bộ Công an đã tổ chức lễ ký giao ước thi đua và phát động phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2019.
Trung tướng Nguyễn Ngọc Anh, Cục trưởng Cục Pháp chế và Cải cách Hành chính Tư pháp, Cụm trưởng Cụm thi đua số 6 Bộ Công an chủ trì lễ ký.
Sáu đơn vị trong cụm thi đua số 6 Bộ Công an gồm Văn phòng, Cục Đối ngoại, Cục Pháp chế và Cải cách Hành chính Tư pháp.
Cục Khoa học Chiến lược và Lịch sử Công an, Cục Xây dựng Phong trào Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, Cục Hồ sơ Nghiệp vụ Bộ Công an.
Đã thống nhất thông qua và ký kết giao ước thi đua năm 2019 gồm một số nội dung quan trọng như tiếp tục chú trọng công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng.
Siết chặt kỷ cương, kỷ luật, tiếp tục cụ thể hóa chủ trương, gương mẫu đi đầu trong thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12, tập trung xây dựng.
Hoàn thiện hệ thống pháp luật về bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội, nâng cao chất lượng, hiệu quả các mặt công tác tham mưu, hợp tác quốc tế.
Công tác pháp chế và cải cách hành chính tư pháp, nghiên cứu dự báo chiến lược, xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc và công tác hồ sơ nghiệp vụ.
Phát huy vai trò xung kích sáng tạo của các tổ chức đoàn thanh niên, hội phụ nữ trong việc thực hiện nhiệm vụ chính trị của đơn vị.
Đẩy mạnh các hoạt động giao lưu gắn với các phong trào thi đua, tạo không khí sôi nổi, gắn bó, đoàn kết giữa các đơn vị trong cụm thi đua số 6, góp phần hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị được giao.